Thưa quý vị, vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 540 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km.
Đến 16 h ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vị tuyến 14,5 đến 19 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113 đến 119 độ Kinh Đông.
Ở khu vực miền Trung trong đêm nay, từ Nghệ An trở vào cho đến Bình Thuận vẫn còn có mưa, nhưng lượng phổ biến dưới 30 mm.
Mưa giảm, nước lũ trên các sông miền Trung cũng.
Giảm dần. Trong tối và đêm nay, trên các hệ thống sông miền Trung chỉ còn sông Kiến Giang tại Lệ Thủy còn trên báo động 3 là 0,7 m.
Các sông khác hầu hết đều xuống dưới mức báo động 3.
Tuy nhiên, tình trạng ngập lụt tiếp tục diễn ra ở vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Nam.
Với miền Nam, những cơn mưa rông cũng tạm giảm.
Trong đêm nay, mưa chỉ còn xuất hiện một vài nơi.
Ngày mai, diện mưa ở Tây Nguyên cũng như Nam Bộ ở mức giải rác.
Cục bộ một số nơi ở khu vực Kiên Giang, Bạc Liêu hay Cà Mau có mưa vừa mưa to.
Trong khi đó ở miền Bắc nằm trong khối khí rét khô nên trời không mưa.
Ban đêm trời tiếp tục rét ở vùng núi và lạnh ở vùng đồng bằng.
Còn ban ngày trời nắng khô với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ. Độ ẩm thấp nhất trong ngày xuống dưới 63.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.